Trong những ngày thực hiện giãn cách xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều gia đình có người lớn tuổi.
Hoặc thuộc khu phong tỏa đang lúng túng khi cần mua các lương thực và nhu yếu phẩm.
Nắm bắt được những khó khăn trên, nhóm tình nguyện tại các chi đoàn thuộc quận 1.
Đã tái khởi động mô hình đi chợ giúp đảm bảo thức ăn đến với bà con trong ngày.
Mà không thu bất cứ chi phí nào.
Cho con hỏi phải số của cô Hải Yến không ạ? Dạ, tụi con gọi từ đội hình hỗ trợ mua hàng nhu yếu phẩm của quận Đoàn 1 ạ. Bây giờ các bạn tình nguyện viên của con sẽ hỗ trợ mình đi mua hàng và sau đó sẽ mang đến liên hệ với cô qua số điện thoại này ạ.
Dạ, dạ, em cảm ơn cô. Dạ, em chào cô ạ.
Mô hình tình nguyện đi chợ cho người dân chống dịch đã từng vận hành vào năm hai nghìn.
Những tháng đầu tiên cả nước áp dụng chỉ thị 16.
Tuy nhiên, làn sóng Covid-19 lần thứ tư nguy hiểm hơn tại tp hcm.
Khiến rất nhiều khu vực tại quận 1 nói riêng và thành phố nói chung bị phong tỏa.
Người trên 60 tuổi được yêu cầu ở trong nhà.
Do vậy, dịch vụ đi chợ giúp miễn phí được các.
Bạn trẻ khởi động lại với nhiều cách tiếp cận hơn để người dân dễ dàng sử dụng.
người dân có thể truy cập vào đó sau đó sẽ truy cập vào cái link google form đặt hàng của quận một

nên cũng sẽ tốn thêm một chút thời gian mình đi tìm
vì dù thế nào cũng phải tìm được cái những cái lưu hộp phẩm là người dân đã đặt
Trở thành ứng dụng Google.

Sau đó sẽ truy cập vào cái link Google Form mà đặt hàng của quận.
Đều áp dụng chỉ thị 16 này.
Thành phố Hồ Chí Minh mạnh tay hơn với những cá nhân ra khỏi nhà khi không có lý do chính đáng.
Tâm lý tích trữ thực phẩm gia tăng khiến các siêu thị, cửa hàng tiện lợi tại quận 1 luôn đông người mua.
Do đó mô hình đi chợ giúp năm nay cũng có cải tiến.
Khi quận đoàn quận 1 chủ động làm việc với các chi đoàn tại Satra và Co.opmart.
Lấy liên hệ với các siêu thị mini khác trên địa bàn để tiết kiệm thời gian mua hàng.
Mình thấy giao nhanh á.
Mình đặt rau củ, mình cần rau củ rồi.
Lại ở trên cái đường link nó cũng có ghi rõ cái thời gian giao như thế nào cho nên mình cũng biết. Tại vì mình thấy tại có người nhà gửi cái đường link qua, cái mình thấy mình cũng đang đi khó khăn mua đồ á, cho nên là mình đặt. Với lại bây giờ nếu mà đi siêu thị mua đồ á, sợ dịch lây lan á. Tụi em cũng đã tập huấn cho các.

Đó là chiến dịch tiêm phòng và chiến dịch xét nghiệm.
Như vậy thì các bạn đã được tập huấn trang bị những kiến thức, kỹ năng.

Để mà tự bảo vệ mình trong cái tình hình dịch bệnh này.
Bên cạnh tiếp cận các hộ gia đình có người lớn tuổi, dịch vụ đi chợ hộ.
Hy vọng đến được các gia đình trong khu vực phong tỏa.
Lực lượng đoàn phường hiểu rõ thực tế địa bàn sẽ được vận động tham gia.
Vận chuyển thực phẩm và các nhu yếu phẩm khác từ hệ thống siêu thị đến từng hộ dân.
Vừa rồi là một số cập nhật trong sáng phương Nam.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến với những thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước.